Hôm nay, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đang ở thăm Nhật Bản đã đánh giá cao sự tương đồng ngày càng lớn trong quan điểm giữa New Delhi và Tokyo.
Đồng thời cho rằng mối quan hệ bền vững sẽ cho phép hai quốc gia này góp phần vào sự ổn định tại khu vực châu Á.
Phát biểu trước giới lãnh đạo doanh nghiệp Nhật Bản, Thủ tướng Ấn Độ Modi cho rằng thế kỷ 21 là thế kỷ của châu Á.
Đồng thời kêu gọi giới kinh doanh Nhật Bản đầu tư vào Ấn Độ.
Ông Modi nhấn mạnh về sự đồng nhất ngày càng tăng trong quan điểm của Nhật Bản và Ấn Độ.
Cũng như mối quan hệ đối tác toàn cầu và chiến lược đặc biệt của hai nước có khả năng thúc đẩy kinh tế khu vực và sự phát triển nói chung.
Đồng thời kích thích sự tăng trưởng toàn cầu, góp phần ổn định châu Á và thế giới.
Thủ tướng Modi đã đến Nhật Bản từ ngày 10 tháng 11 nhằm ký thỏa thuận hạt nhân quan trọng, đồng thời tăng cường mối quan hệ song phương giữa hai nước.